Từ khi đi vào hoạt động cho đến nay, lực lượng 363 Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện và xử lý kịp thời.
Hơn 22.000 vụ vi phạm pháp luật, giữ vững trật tự xã hội và sự bình yên cho người dân.
Lực lượng 363, Công an tp Hcm đã phát huy sức mạnh tổng hợp trong xử lý các loại tội phạm.
Có hành vi vi phạm pháp luật trên đường phố, nơi công cộng.
Trong hơn 22 vụ vi phạm pháp luật đã bị xử lý, chiếm phần lớn là các trường hợp vi phạm.
Về trực tự an toàn giao thông.
Về phạm pháp hình sự, ma túy, lực lượng 363 đã phát hiện 677 vụ, trong đó trực tiếp phát hiện.
Bắt quả tang 76 vụ, 106 đối tượng xâm phạm sở hữu tài sản.
Ngoài ra đã kiểm tra phát hiện 822 đối tượng tàn trữ vũ khí, hung khí, ma túy.
Và xử lý nhiều vụ tụ tập gây rối trật tự công cộng.